Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Cà Mau vừa chủ động triển khai các biện pháp ứng phó nguy cơ hạn mặn, thiếu nước, xâm nhập mặn trong mùa khô năm 2020-2021 trên địa bàn tỉnh.
Trên cơ sở những bất cập, hạn chế và các kịch bản ứng phó trước tình hình thực tế đã xảy ra, tỉnh Cà Mau tập trung tăng cường công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn người dân chủ động trữ nước mưa trong thời điểm này để bảo đảm tối thiểu nhu cầu sử dụng cho sinh hoạt trong mùa khô.
Chủ động thực hiện sớm việc nạo vét kênh rạch theo phân cấp và xem xét biện pháp đắp đập tạm để trữ nước ngọt, ngăn mặn đối với các vùng ngọt hóa.
Đồng thời hướng dẫn cụ thể lịch thời vụ sử dụng giống cây trồng vật nuôi phù hợp cho từng địa phương.
Khuyến cáo, hướng dẫn quy trình kỹ thuật chăm sóc tại các vùng có nguy cơ nhiễm mặn cao, đặc biệt là các vùng ngọt hóa.
Và tăng cường phương án phòng cháy chữa cháy rừng, sạt lở sụt lún đất do hạn hán gây ra.